Trường phổ thông dân tộc nội trú, trung học cơ sở huyện vùng cao Tương Dương của tỉnh Nghệ An.
Đang thực sự trở thành mái nhà chung cho các em học sinh các dân tộc thiểu số.
Nơi đây không chỉ giúp các em tiếp thu kiến thức văn hóa mà còn được tiếp thêm sức mạnh.
Từ tấm lòng yêu thương của các thầy cô và bè bạn.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Nghệ An về ngôi trường này.
Em Vi Kim Ngọc, học sinh lớp 6C vẫn không quên ngày đầu tiên rời bản quê.
Để về đây nhập học dưới mái nhà chung này.
Với tâm trạng lo lắng, rụt rè và nhớ gia đình.
Nhưng trước sự niềm nở tận tình gần gũi, động viên của các thầy cô giáo và các bạn mới.
Cùng các anh chị lớp trên đã làm cho Ngọc bớt lo lắng và nỗi nhớ nhà.
Nhanh chóng hòa nhập vào cuộc sống mới ở khu nội trú.
Từ khi gặp thầy cô đến động viên, an ủi và bày cho em cách sinh hoạt tập thể.
Em cảm thấy thầy cô như là cha mẹ.
Các anh chị là.
Anh em ruột thịt trong nhà.
Từ khi gặp thầy cô thì.
Thì em đỡ nhớ nhà.
Và đây như là một ngôi nhà tập thể đối với em.
Hiện trường có hơn 300 học sinh với hơn 90% là học sinh các dân tộc thiểu số.
Với phương châm dù khó khăn đến đâu cũng phải thi đua, dạy tốt, học tốt.
Tất cả vì học sinh vùng cao thân yêu, nhà trường đã kết hợp học tập kiến thức văn hóa.
Gắn với giáo dục nét văn hóa truyền thống đặc sắc của từng địa phương.
Trong những năm qua, đã có hàng chục giáo viên của nhà trường đạt danh hiệu giáo viên giỏi cấp tỉnh.
và giải sáng tạo khoa học kỹ thuật.
Lượt học sinh đạt giải trong các kỳ thi học sinh giỏi cấp tỉnh.
Trường đã được công nhận đạt chuẩn quốc gia vào năm 2015.
Nhà trường phải tổ chức đời sống nội trú cho học sinh tại ký túc xá.
Đồng thời là phải tổ chức các hoạt động dạy học theo chương trình giáo dục phổ thông của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Và một cái nhiệm vụ quan trọng nữa là chúng tôi phải giúp học sinh phải biết phát huy và giữ gìn bản sắc văn hóa các dân tộc của các em.
Và để làm được những cái việc đó thì chúng tôi phải xây dựng kế hoạch rất là chi tiết ngay từ đầu năm học.
Phân công nhiệm vụ cụ thể cho từng cán bộ giáo viên và nhân viên.
Và cuối năm chúng tôi căn cứ vào các nhiệm vụ mà đã thực hiện đó để đánh giá xếp loại giáo viên.
Phát huy những kết quả đã đạt được.
Thời gian tiếp theo, nhà trường tiếp tục vượt qua khó khăn.
Hoàn thành tốt mục tiêu, góp phần đào tạo nguồn nhân lực.
Là con em dân tộc thiểu số cho huyện vùng cao Nghệ An.